Sau một thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an Thừa Thiên Huế đã đột kích bắt quả tang hai cơ sở kinh doanh thủy sản đang thực hiện hành vi bơm tạp chất lạ vào tôm sú chết nhằm tăng trọng bán cho các nhà hàng tổ chức tiệc cưới.
Hai cơ sở kinh doanh thủy sản bị bắt quả tang là cơ sở kinh doanh thủy sản Thân Huệ tại địa chỉ 268 Kinh Dương Vương, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang do ông Lê Văn Thân làm chủ và cơ sở kinh doanh thủy sản Hồng Dung tại số 169 Kinh Dương Vương, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang do ông Võ Mạnh Hùng làm chủ.
Lực lượng công an đã thu giữ tang vật gồm 150 kg tôm sú đã chết, 202 kg tạp chất và 80 kim tiêm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, hai cơ sở kinh doanh này hoạt động từ năm 2012 đến nay, thường xuyên nhập khẩu tôm sú chết rồi bơm tạp chất lạ vào tôm nhằm mục đích tăng trọng để bán cho các nhà hàng tổ chức tiệc cưới trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, thu lợi bất chính.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã niêm phong toàn bộ tang vật và gửi mẫu phân tích kiểm nghiệm thực phẩm có kết quả cụ thể để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.